Theo bác sĩ Khanh, cách ứng phó với biến chủng Omicron cũng giống như các chủng virus được phát hiện trước.
Người dân tiếp tục tuân thủ 5K, tiêm phòng đầy đủ hai mũi vaccine trở lên để làm giảm nguy cơ lây bệnh và bệnh nặng.